Tại trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với tổ chức phi chính phủ Good Neighbor của Hàn Quốc.
Đã trao tặng 26.000 bộ quần áo cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Toàn bộ số quần áo trị giá hơn 19,6 tỷ đồng đã được trao tặng cho các em học sinh của 36 trường trung học phổ thông.
Và phổ thông dân tộc nội trú trên địa bàn 9 huyện thành phố của tỉnh Lào Cai.
Đây là việc làm hỗ trợ kịp thời, thiết thực và có tính nhân văn sâu sắc với mong muốn động viên khuyến khích các em học sinh.
Đang học tập tại các trường trung học phổ thông và phổ thông dân tộc nội trú của tỉnh Lào Cai.
Tiếp tục cố gắng học tập để trở thành người có ích cho xã hội.